Nhân dịp kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và hưởng ứng Festival Huế 2000.
Bảo tàng Lịch sử tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức lễ tiếp nhận hơn 260 hiện vật do 56 nhà sưu tầm cổ vật trên mọi miền cả nước trao tặng.
Và khai mạc triển lãm chuyên đề Huế, nơi hội tụ những tinh hoa.
Sau hơn 2 tháng gửi thư kêu gọi các nhà sưu tầm cổ vật trên cả nước chung tay góp sức để đưa đến công chúng những hiện vật cổ từ thời phong kiến.
Các hiện vật được trao tặng chủ yếu là chén bát, dĩa, ấm trà bằng sứ, được siêu tầm từ thời nhà Lý, Trần, Nguyễn.
Các nhà sưu tầm tặng cho bảo tàng lịch sử nhằm phục vụ cho triển lãm chuyên đề Huế, nơi hội tụ những tinh hoa.
Cũng trong dịp này, Bảo tàng Lịch sử Thừa Thiên Huế tổ chức triển lãm chuyên đề Huế, nơi hội tụ những cổ vật tinh hoa.
Là không gian văn hóa tìm về dấu xưa, những cổ vật nhuốm màu thời gian, gợi cho người xem ký ức về một thời hoàng kim xa vắng đã hội tụ ở Thừa Thiên Huế.
Mỗi cổ vật tại triển lãm là một câu chuyện văn hóa, giúp người xem tiếp cận một phần chân dung lịch sử nước nhà.
Gợi cho người xem ký ức về một thời hoàng kim xa xưa đã hội tụ ở Thừa Thiên Huế.